Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cũng đã chỉ đạo tất cả các huyện, thị xã vùng ven biển có nguy cơ bị ảnh hưởng của bão số 16 khẩn trương di rời toàn bộ người dân đến nơi tránh trú bão an toàn.
Tại huyện Trần Đề từ sáng sớm, hơn 100 dân quân tự vệ và hàng chục cán bộ chiến sĩ công an, quân sự, bộ đội biên phòng, hơn chục phương tiện xe buýt, xe ô tô đã được huy động đến các khu vực nguy hiểm có đông dân cư sinh sống ven biển để giúp dân di rời đến nơi trú ẩn an toàn.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại khu vực bến cá Mỏ Ó, huyện Trần Đề đã có hàng nghìn người, chủ yếu là trẻ em, người già và phụ nữ phải di rời.
Các lực lượng đã huy động nhân lực, phương tiện và đều rất nhanh chóng hỗ trợ người dân di rời tránh bão. Bên cạnh đó, nhiều gia đình đã chủ động tự di rời bằng xe máy, phương tiện cá nhân.
Trời mưa càng lúc càng nặng hạt nhưng mọi người vẫn khẩn trương tập trung để di chuyển. Chỉ có một số người có chức năng ở lại trông coi nhà cửa và tiếp tục chằng néo lại mái tôn để chống bão.